Ngày 24 tháng 6 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị tổng kết đề án phát triển giống cây nông lâm nghiệp, giống vật nuôi và giống thủy sản đến năm 2000.
Sau 10 năm thực hiện đề án, đã có gần 1.000 giống cây trồng vật nuôi tiến bộ được đưa vào sản xuất, nhờ đó năng suất nhiều cây trồng vật nuôi đã được nâng cao.
Tuy nhiên, hiện công tác phát triển giống cây trồng vật nuôi hiện nay vẫn còn tình trạng mất cân đối giữa khu vực chính phủ và tư.
Nhân, sự chuyển hướng theo xu hướng thị trường trong lĩnh vực sản xuất giống vẫn còn thiếu độ nhạy. Cụ thể, rau củ quả có nhu cầu lớn nhưng kết quả giống chưa tương xứng.
Ngoài ra, trước sự ảnh hưởng của biến đổi khí hậu như hiện nay, công tác phát triển giống cũng cần thay đổi lựa chọn những đối tượng sản xuất chính mang tính chất phù hợp với đặc điểm thời tiết, khí hậu của từng vùng.